Vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng Võ Phi Hùng, trú tại khóm Mỹ Hưng, phường 3, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra, vào khoảng tháng 1 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Tốt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người với số tiền trên 21 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Hùng vì đã có hành vi giúp sức cho bị can Tốt đưa ra thông tin giả về việc mua được nhiều nền nhà tái định cư.
Và đang làm thủ tục cấp giấy tờ đất để bị hại tin tưởng đưa tiền mua nền nhà rồi chiếm đoạt tài sản.
Trước sự truy bắt ráo riết của lực lượng công an, vào chiều ngày hôm nay.
Đối tượng cầm đầu sới bạc lớn Đào Thế Hồng, chú tại huyện Quỳ Hợp của tỉnh Nghệ An đã ra đầu thú.
Được biết là Đào Thế Hồng đã có 9 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, giết người và đánh bạc.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 18 tháng 10 tại khu vực đồi keo xóm Châu Thành, xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Hơn 60 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Quỳ Hợp đã triển khai tiến hành khống chế sới bạc.
Bắt giữ 19 đối tượng, tổng số tiền thu giữ là hơn 400 triệu đồng, hai xe ô tô, 17 điện thoại di động.
Vào ngày 20 tháng 10, ban chuyên án tổ chức hai tổ công tác thi hành lệnh khám xét chỗ ở.
Đối tượng cầm đầu Đào Thế Hồng và bắt giữ Đào Xuân Tân là con trai Hồng khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Tân Phước.
Đã phá tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet tại nhà ông Nguyễn Thái Huy, chú huyện Tân Phước.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ một máy vi tính, một TV, 85 triệu 770 nghìn đồng.
Và tạm giữ 6 xe mô tô, 9 điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Được biết tụ điểm đánh bạc trên do hai đối tượng Nguyễn Thái Huy và Nguyễn Văn Vũ cùng cư trú huyện Châu Thành tổ chức.
Mới đây, Công an huyện Tràng Định.
Tỉnh Lạng Sơn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và cảnh cáo đối với 6 trường hợp bốc đầu, lạng lách đánh võng rồi đưa lên mạng xã hội.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tràng Định phát hiện một nhóm thanh niên có hành vi bốc đầu.
Lạng lách đánh võng gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và đăng tải trên mạng xã hội TikTok.
Qua công tác điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã làm rõ 6 trường hợp, trong đó có 2 trường hợp Nông Mạnh Hoàng và Chử Bảo An.
Cùng chú huyện Tràng Định thường xuyên điều khiển xe mô tô thực hiện hành vi bốc đầu, lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều.
Chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu, điều khiển xe quá tốc độ, rú ga gây mất trật tự công cộng.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính với Chử Bảo An và Nông Mạnh Hoàng tổng số tiền gần 6 triệu đồng.
Thu giữ hai xe mô tô, cảnh cáo yêu cầu 6 trường hợp viết cam kết chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, đồng thời phối hợp với gia đình để quản lý giáo dục.